Sở. Để nâng cao chất lượng công tác lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ của các tổ chức cơ sở Đảng, huyện ủy Yên Phong đã tập trung cải tiến sinh hoạt chi bộ.
Sau khi có những cái chỉ đạo đổi mới hình thức sinh hoạt, huyện ủy Yên Phong chúng tôi đã chỉ đạo một là ban hành các nghị quyết phân công các đồng chí ban thường vụ, ban chấp hành huyện ủy và cán bộ khối Đảng về dự sinh hoạt trực tiếp với các đảng bộ, các chi bộ cơ sở.
Chỉ đạo Ban Tuyên giáo Huyện ủy.
Có những cái hướng dẫn nội dung sinh hoạt chuyên đề theo từng quý, từng tháng.
Tiếp đó là chúng tôi thường xuyên chỉ đạo đối với Ủy ban Kiểm tra Huyện ủy là kiểm tra giám sát việc sinh hoạt định kỳ hàng tháng, hàng quý.
Qua việc kiểm tra giám sát thì kịp thời uốn nắn cái lề nếp sinh hoạt cũng như nội dung sinh hoạt để đảm bảo nhằm nâng cao chất lượng sinh hoạt chi bộ.
Từ khi có sự hướng dẫn của huyện ủy Yên Phong.
Những buổi sinh hoạt định kỳ của tri bộ trường tiểu học Đông Phong đã có những đổi mới rõ nét.
Đặc biệt là những buổi sinh hoạt chuyên đề triển khai chỉ thị số 05 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh đã đưa ra được những giải pháp thiết thực.
Thời gian gần đây thì thực tế là càng ngày những cái buổi sinh hoạt chi bộ thì càng được cải tiến, nâng cao về chất lượng.
Những cái buổi sinh hoạt thì rất thoải mái.
Đan xen giữa cái việc thực hiện các chỉ thị nghị quyết của cấp trên và đồng thời các đồng chí được nghe những tấm gương hoặc là nghe kể chuyện về Bác.
Các đồng chí đưa ra để phân tích nó nhẹ nhàng và nó rất thoải mái trong các buổi sinh hoạt.
Tôi thấy ban chỉ đạo rất kịp thời, cho nên là ở tổ tôi thì đã kết hợp được giữa các nội dung của các buổi họp chi bộ với nhiệm vụ chuyên môn rất là hài hòa, nhịp nhàng.
Mỗi một cuộc họp chi bộ thì có.
Một đồng chí sẽ tự kể một câu chuyện mà do mình sưu tầm hoặc là có thể chuẩn bị những cái bài hát về Bác để cho chi bộ nghe.
Đó chính là những cái bài học rất là sống động, đưa cái việc giảng dạy đạo đức học sinh vào nhà trường là nó có hiệu quả.
Còn tại tri bộ thôn Đông Xá, từ khi triển khai đổi mới nội dung sinh hoạt, từng đảng viên đã nêu cao vai trò trách nhiệm.
Sôi nổi tham gia thảo luận vào công tác lãnh đạo chỉ đạo các vấn đề cấp bách của thôn xóm.
Đặc biệt là thực hiện đề án Yên Phong làm sạch đồng ruộng và đường làng ngõ xóm.
Trong thời gian vừa qua gần đây nhất là trong các kỳ họp sinh hoạt chi bộ thường kỳ.
Thì là trong các buổi đưa ra cái nội dung nghị quyết là cũng đã nêu cao cái thực hiện cái nội dung đề án này là rất chi là mạnh mẽ và kiên quyết.
Thường xuyên tuyên truyền trên hệ thống truyền thanh để cho người dân cùng tập trung đồng thuận nhất trí cao về cái việc thực hiện cái đề án này. Tập thể lãnh đạo địa.
Phương cùng các ngành đoàn thể cũng đã đi vận động giải tỏa hành lang giao thông trên đường làng ngõ xóm làm sao để đảm bảo người dân tham gia giao thông được an toàn.
Qua cái việc cái đề án làm sạch đồng ruộng và đường làng ngõ xóm đã được triển khai từ cấp ủy lãnh đạo của chi bộ.
Thì chúng tôi đã thực hiện cái đề án này, tôi thấy cũng dần dần có bước có triển vọng là bằng hành động cụ thể mà được lòng tin trong nhân dân.
Nếu chúng ta cứ duy trì cái này đều đặn.
Thấy hiệu quả thì nhân dân ta học tập theo đó.
Từ khi có chỉ thị số 10 cũng như là các hướng dẫn của Ban Tổ chức Trung ương, cái nề nếp sinh hoạt, tỷ lệ sinh hoạt của các chi bộ được nâng lên thường xuyên là từ 91 đến 94%.
Bên cạnh đó thì hiệu quả và đặc biệt là cái sự nhận thức của đảng viên đối với những cái chủ trương lớn của tỉnh cũng như của huyện thì đều được đảng viên nắm.
Từ đó tạo sự đồng thuận trong phát triển kinh tế xã hội của huyện.
Với cách làm này, từng chi bộ ở Yên Phong đang cụ thể hóa các chỉ thị, nghị quyết của Đảng bằng những hành động cụ thể gắn với nhu cầu thực tế của từng địa phương và nhiệm vụ chuyên môn của từng đảng viên.
Từ đó nâng cao vai trò, vị thế của tổ chức Đảng, củng cố niềm tin.